Tại Long An, đối tượng Nguyễn Hoàng Quân trú tại thành phố Tân An có biểu hiện sử dụng ma túy.
Thực hiện nhiều hành vi có nguy hiểm đến với người khác, vừa bị công an tỉnh Long An khống chế thành công.
Nhận được tin báo, đối tượng Quân có biểu hiện ngáo đá trèo lên nóc nhà.
Lấy gạch đá ném lên nóc nhà hàng xóm gây nguy hiểm cho người khác.
Lực lượng công an đã đến hiện trường xử lý vụ việc.
Thì đối tượng dùng hung khí tấn công làm hỏng một xe mô tô.
Sau đó đối tượng cầm dao và cây cố thủ trong nhà, không chấp hành biện pháp xử lý của công an phường.
Có lời nói đe dọa lực lượng làm nhiệm vụ và mọi người xung quanh.
Công an tỉnh Long An đã phân công 4 đồng chí cảnh sát 113 nhanh chóng đến hiện trường khống chế.
Bắt đối tượng Quân và hiện đã bản giao cho công an phường 4 xử lý.